Bộ Y tế cho biết trong trường hợp dịch COVID-19 lan rộng, sẽ có khoảng 90.000 bác sĩ,
Điều dưỡng cả nước được điều động để sẵn sàng tham gia chống dịch.
Trong kịch bản COVID-19 lan rộng, ngành y tế dự kiến sẽ huy động thêm sinh viên ngành y dược.
Theo đó, 90.000 bác sĩ, 125.000 điều dưỡng cả nước đã được điều động, sẵn sàng tham gia chống dịch.
Các bệnh viện trung ương, quân đội, công an và bệnh viện địa phương đều được yêu cầu lên phương án nóng.
Sẵn sàng phục vụ chống dịch, lực lượng bác sĩ, y tá về hưu, trung cấp y khoa cũng được tính đến trong bài toán về nhân lực y tế.
Đại diện Bộ Y tế cho biết, sinh viên năm cuối của các trường đại học Y và Dược sẽ được tập huấn về kỹ thuật lấy mẫu xét nghiệm.
Tổ chức cách ly, phụ việc cho các y bác sĩ. Dự kiến nhóm này sẽ có khoảng 16.000 người.